Lừa đảo chiếm đoạt hơn 22 tỷ đồng, bị cáo Hàn Thị Thu Hiền vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp tuyên án tù chung thân.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm vừa diễn ra.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 7 năm 2017, bị cáo Hàn Thị Thu Hiền đến tỉnh Đồng Tháp để mua gạo.
Rồi vận chuyển bán cho khách hàng ở các tỉnh Quảng Bình, Nghệ An, Thanh Hóa.
Bị cáo đã lập khống hồ sơ đăng ký thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xuất nhập khẩu Yên Thắng Đồng Tháp.
Tạo dựng niềm tin để đối tác bán hàng cho Hiền thanh toán chậm từ 3 đến 10 ngày.
Hoặc đối tác mua hàng thì ứng tiền cho Hiền trước và nhận hàng sau.
Đến tháng 1 năm 2018, bị cáo Hiền đã mua gạo của 26 người trong và ngoài địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Với tổng số tiền là trên 20,7 tỷ đồng.
Nhận tạm ứng tiền của các đối tác mua hàng số tiền là 1,3 tỷ đồng.
Tổng số tiền mà Hiền đã lừa đảo chiếm đoạt của 28 bị hại là hơn 22 tỷ đồng.
Sau khi chiếm đoạt tài sản, bị cáo Hiền bỏ trốn và đến ngày 18 tháng 10 năm 2019.
Thì bị bắt giữ.
Công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng vừa triệt phá ổ nhóm.
Bắt giữ ba đối tượng là Đỗ Thị Duyên sinh năm 1996, Phạm Đình Hậu sinh năm 1990.
Và Lưu Thị Hợi sinh năm 1995, cùng chú tại phường Hợp Đức, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Về hành vi làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức nhà nước.
Làm giả giấy khám sức khỏe để bán cho người dân trên địa bàn, thu lợi bất chính hàng chục triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an đã thu giữ 14 con dấu giả các loại, gần 30 giấy khám sức khỏe giả.
Của Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng và Trung tâm Y tế quận Đồ Sơn.
Tại cơ quan chức năng, các đối tượng đã khai nhận từ tháng 3 năm hai nghìn.
Vợ chồng Phạm Đình Hậu và Lưu Thị Hợi nảy ý định làm giả giấy khám sức khỏe.
Để bán cho người dân có nhu cầu nên đã thông qua mạng xã hội đặt mua con dấu tròn.
Của Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng và dấu xanh tên các bác sĩ.
Mỗi con dấu các đối tượng đặt mua có giá từ 69.000 đồng đến 1,2 triệu đồng.
Khi người dân có nhu cầu mua giấy khám sức khỏe thì vợ chồng Hậu ghi kết quả khám bệnh.
Ký và đóng dấu tên các bác sĩ. Mỗi giấy khám sức khỏe vợ chồng Hậu bán từ 150.000 đến 180.000.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh đã phát hiện.
Và bắt giữ một xe ô tô mang biển số 51 267 NG 63.
Chưa rõ nguồn gốc, lắp biển số không do cơ quan thẩm quyền cấp và một vụ vận chuyển 2.039 điện thoại iPhone các loại.
Hai vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Cụ thể vào lúc 17 h 20 phút ngày 24 tháng 8, trên đường 30 tháng 4 thuộc phường 2, thành phố Tây Ninh.
Tổ tuần tra đã phát hiện xe ô tô con biển số 51 267 NG 63 nhãn hiệu Toyota Lexus số loại RX 3.
Màu đỏ có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện.
Qua kiểm tra, người điều khiển phương tiện khai nhận phương tiện trên là xe biển số Campuchia.
Có màu gốc là màu trắng, được người khác tặng để qua lại biên giới làm ăn.
Sau khi về Việt Nam, chủ phương tiện đã mua các loại giấy tờ trên và biển số trên mạng với giá là 3 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ phương tiện.
Các giấy tờ có liên quan để tiếp tục xác minh làm rõ.
Cũng cùng ngày, lúc 20 h 15 phút tại tuyến quốc lộ 22B, tổ công tác phát hiện một xe ô tô tải biển số 70H 040.
Đang lưu thông do Nguyễn Văn Tước, 46 tuổi, trú tại thị xã Hòa Thành điều khiển chở 7 kiện hàng lớn.
Bên trong có chứa 2.039 điện thoại hình dáng iPhone các loại và 45 iPad không rõ nguồn gốc.
Bước đầu Tước khai nhận vận chuyển thuê số hàng trên từ Phước Vinh, Châu Thành về giao hàng ở tp Hcm.
Tổ công tác đã lập biên bản bàn giao người, tang vật, phương tiện cho công an huyện Châu Thành.
Xử lý theo quy định.
Hơn 54.000 chiếc bánh trung thu có vỏ bọc in bằng tiếng nước ngoài, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng cục Quản lý thị trường tỉnh kiểm tra thu giữ.
Tại khu vực thôn Tòng Mòng, xã Bản Việt, thành phố Lào Cai, tổ công tác đã phát hiện một lô hàng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong lô hàng có hơn 54.000 sản phẩm bánh dẻo các loại.
Có tổng trọng lượng là 1,35 tấn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ lô hàng trên và mời anh Phan Văn Thiên, chủ lô hàng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Sau khi lực lượng chức năng đọc lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Phùng Văn Hà.
Trú tại thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Phùng Văn Hà có biểu hiện chống đối và cầm dao đe dọa tấn công lực lượng chức năng.
Đối tượng đã bị khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Nắm được thông tin về việc Phùng Văn Hà có dấu hiệu vi phạm pháp luật cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Phòng cảnh sát hình sự đã tiến hành điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ.
Vào khoảng 9 h 30 phút sáng ngày 23 tháng 8, lực lượng chức năng đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Phùng Văn Hà để điều tra.
Tuy nhiên, Hà có hành vi chống đối và có nhiều lời nói thách thức đe dọa lực lượng chức năng.
Sau đó đối tượng cầm một con dao dài khoảng 60 cm lao ra tấn công về phía tổ khám xét rồi đóng cửa cố thủ trong nhà, sau đó bỏ trốn.
Cho đến khoảng 10 giờ ngày 24 tháng 8, đối tượng đã đến phòng cảnh sát hình sự trình diện theo triệu tập và giao nộp các tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Và tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Công an thành phố Lào Cai vừa kịp thời ngăn chặn vụ hỗn chiến bằng hung khí tự chế của nhóm thanh niên tại phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân, đội cảnh sát hình sự phối hợp cùng công an phường Duyên Hải chia làm hai tổ công tác xuống hiện trường.
Và chưa đầy 10 phút, các tổ công tác đã tiếp cận áp sát các đối tượng, đồng thời yêu cầu kiểm tra hành chính nhóm đối tượng.
Cùng với ba xe mô tô có hành vi lạng lách đánh võng, đi xe dàn hàng ngang.
Kẹp ba, trên tay cầm nhiều hung khí tự chế như dao, kiếm tự chế và gậy sắt.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã tăng ga bỏ chạy theo nhiều hướng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ được 7 đối tượng.
Tại hiện trường tạm giữ 3 xe mô tô cùng 5 hung khí tự chế. Lực lượng chức năng đã lập biên bản và đưa 7 thanh niên trên về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn qua mạng xã hội Facebook từ trước đó cho nên các đối tượng đã hẹn nhau dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Thưa quý vị, Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cho biết đang tạm giữ hình sự Lê Hải Đẳng, sinh năm 2000, ngụ tại xã Lộc Ninh để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trước đó, Lê Hải Đẳng đã đột nhập vào nhà của một người dân ngụ cùng địa phương.
Lấy trộm một sợi dây chuyền vàng 18K trọng lượng 4 chỉ.
Sau khi lấy trộm, Đẳng đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Được biết Lê Hai Đẳng từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa ra tù vào tháng 6 năm 2021 thì tiếp tục con đường phạm tội.
Công an tp Hcm đang điều tra làm rõ vụ án làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả xảy ra tại tp Hcm và các địa phương khác.
Liên quan đến vụ việc này, Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối tượng Trần Ngọc Trung Nghĩa, sinh ngày 2 tháng 10 năm 1990, ngụ tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra xác định đối tượng có liên quan đến vụ án là Trần Ngọc Trung Nghĩa.
Hiện Nghĩa không có mặt ở nơi cư trú, không rõ đi đâu.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm ra quyết định truy nã đối với đối tượng này về hành vi lưu hành tiền giả.
Ai phát hiện Nghĩa ở đâu vui lòng báo cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hcm, địa chỉ số 161 Nguyễn Du, phường Bến Thành, quận 1, tp Hcm, gặp điều tra viên Hoàng Minh Tâm hoặc công an nơi gần nhất.
Ngày 25 tháng 8, Công an quận Bình Tân phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ án mạng trên đường Hồ Văn Long thuộc phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân khiến cho một người tử vong. Trước đó vào sáng cùng ngày, anh Giang sinh năm.
Tân xảy ra mâu thuẫn với Dương Hoàng Việt Em sinh năm 1980 quê An Giang tại khu vực đường Hồ Văn Long, giao đường Bùi Dương Lịch, quận Bình Tân. Sau đó cả hai xông vào đánh nhau. Anh Giang bị Em đâm gục trên đường, nạn nhân được đưa đi cấp cứu ngay sau đó nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong. Sau khi hay tin, anh Giang.